Cho tới thời điểm này, thế giới đã ghi nhận hơn 26,7 triệu bệnh nhân COVID-19.
Tăng 289.000 người trong 24 giờ qua. Một số phòng khám ngoại trú ở thủ đô Moscow đã nhận được.
Lô vaccine ngừa COVID-19 đầu tiên, trong khi Tổ chức Y tế Thế giới WHO cảnh báo chưa thể.
Phổ cập vaccine ngừa COVID-19 từ giữa năm 2021.
Tại châu Âu, số bệnh nhân COVID-19 hiện là 3,7 triệu người, tăng hơn 35.000 người trong 24 giờ qua.
Và có 209 người đã tử vong. Nga tiếp tục là nước bị ảnh hưởng nghiêm trọng nhất với hơn 1 triệu.
Bệnh nhân, tiếp đến là Tây Ban Nha. Pháp bất ngờ ghi nhận sự gia tăng mạnh mẽ trở lại với 8.975 ca.
Bệnh, tức là mức tăng cao nhất tại châu Âu trong 24 giờ qua, lên tổng số 309.000 bệnh nhân COVID-19.
Tình hình này buộc chính phủ Pháp phải cho đóng cửa 22 trường học. Tại châu Á, trong 24 giờ qua.
Số bệnh nhân COVID-19 toàn châu lục tăng thêm 115.000 ca lên 7,5 triệu bệnh nhân.
Có số ca mắc mới trong ngày cao nhất, tăng thêm 87.115 người.
Số ca mắc mới cũng gia tăng một cách đáng quan ngại tại Philippines và Indonesia.
Người phát ngôn của Tổ chức Y tế Thế giới Margaret Harris khuyến cáo cần kiểm tra nghiêm ngặt tính.
Hiệu quả, mức độ an toàn của vaccine. Hiện trên thế giới có hơn 250 loại vaccine ngừa COVID-19.
Đang được nghiên cứu và thử nghiệm, trong đó có 7 loại tiềm năng nhất đang được thử nghiệm.
Ở giai đoạn 3 cũng là giai đoạn cuối cùng. WHO khẳng định điều này không có.
Nghĩa là vaccine ngừa COVID-19 đã sẵn sàng được phân phối rộng khắp trên thế giới từ giữa năm 2021.